Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế ngày hôm nay đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, tạm hoãn xuất cảnh và quyết định phê chuẩn khởi tố bị can đối với Nguyễn Công Dũng, giám đốc, và Trần Thị Hồng Tử, kế toán của doanh nghiệp tư nhân Công Dũng có địa chỉ tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.

Liên quan đến hoạt động tín dụng đen đã được kiềm chế, đặc biệt là tình hình hoạt động kinh doanh tài chính trái phép không đúng quy định đã không còn diễn biến rầm rộ, công khai như trước.
Các hành vi siết nợ, đòi nợ gắn với sử dụng bạo lực, cố ý gây thương tích, bắt giữ người trái pháp luật và các hành vi gây rối trật tự công cộng đã giảm đáng kể. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công